Báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm ngày hôm nay cho biết.
Tại các khu cách ly tập trung của thành phố và khu cách ly tập trung của quận huyện.
Chỉ còn 91 trường hợp về từ vùng dịch đang được cách ly theo dõi.
Hiện có 69 trường hợp về từ vùng dịch đang được cách ly theo dõi phòng ngừa.
Ngoài ra còn 22 trường hợp đang được theo dõi ở các khu cách ly tập trung của quận huyện.
Tính đến ngày hôm nay 19 tháng 4, thành phố Hồ Chí Minh còn 192 trường hợp.
Đang được cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú.